Khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Thượng Đình, huyện Phú Bình. Khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ gần 394 triệu đồng, một súng ngắn bằng nhựa đối tượng khai dùng để đe dọa nhân viên phòng giao dịch và một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng đã sử dụng số tiền 290 triệu đồng để chuộc xe ô tô do đã cầm cố trước đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ đối với Phạm Đức Anh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa vừa phối hợp với tổ 161 Công an tỉnh Đồng Nai bắt 6 vụ với 24 đối tượng để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng phối hợp tổ 161 Công an tỉnh Đồng Nai và đội cảnh sát kinh tế Công an thành phố Biên Hòa kiểm tra một căn nhà tại khu phố 2 phường Tam Hiệp.
Phát hiện Lưu Văn Quyết, 29 tuổi, quê tỉnh Hà Giang, cùng 5 đối tượng khác với nhiều sổ sách liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận đã cùng với các đối tượng cho 14 lượt người vay với mức lãi suất từ hơn 200 đến 700% một năm, thu lợi số tiền 78 triệu đồng.
Ngoài nhóm này, Công an thành phố Biên Hòa cũng phát hiện bắt giữ 5 nhóm khác với 18 đối tượng thực hiện cho vay lãi nặng trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
với mức lãi suất giao động từ khoảng 20 đến 60% một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố 6 vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 24 đối tượng và đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai và Hà Nội Thái Nguyên.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân hai nghìn.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường.
Hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên hai tuyến cao tốc.
Trong đó đặc biệt chú ý xử lý theo các nhóm hành vi vi phạm về cơi nới thùng xe và chở hàng quá trọng tải, quá khổ giới hạn.
Đáng chú ý, lực lượng chức năng sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp xử phạt những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây. Cục Cảnh sát giao thông ra một kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông Tết, đặc biệt là những cái tập trung vào những hành vi như là sử dụng ma túy điều khiển phương tiện, sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện, cái thứ hai là chạy quá.

Đồng thời tăng cường xử lý các phương tiện kinh doanh vận tải trên các tuyến cao tốc.
Những cái hành vi mà chở quá số người quy định, chạy lấn đường hoặc là lấn làn đường, dừng đỗ đón trả khách trên đường cao tốc.
Là rất nguy cơ gây tai nạn, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Trước cái tình hình đó thì đơn vị đã ra kế hoạch đảm bảo quân số trực 100%, xử lý dứt điểm cái tình trạng là nhồi nhét khách này.
Chạy lấn làn này, tranh giành khách này, thậm chí là dừng đỗ đón trả khách trên đường cao tốc.
Đơn vị đã xử lý nghiêm những trường hợp đấy để làm sao giảm thiểu tốt nhất những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đảm bảo cho bà con được một đón một cái Tết an toàn và thuận lợi nhất.
Bên cạnh đó, trong đợt cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong công tác xử lý vi phạm giao thông, đặc biệt xử lý vi phạm qua hình ảnh camera giám sát trên tuyến.
Đợt cao điểm sẽ thực hiện từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Buôn bán hàng cấm là pháo nổ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quốc Việt, trú tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum, vừa bị công an huyện Ngọc Hồi bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an huyện Ngọc Hồi phát hiện Nguyễn Quốc Việt đang điều khiển xe mô tô.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Việt đang trên đường vận chuyển pháo bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt còn phát hiện thêm gần 13 kg pháo và một số lượng heroin.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy thường lợi dụng địa bàn này để hoạt động.
Kể từ khi thực hiện chủ trương của Bộ Công an đưa công an chính quy về xã với mục tiêu gần dân, sát dân đã thực sự đem lại hiệu quả.
Lực lượng công an ngoài công tác đấu tranh với các loại tội phạm đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Lấy công tác phòng ngừa là chính nhằm nâng cao hiểu biết cho người dân trong việc phòng chống tội phạm nói chung.
Và tội phạm ma túy nói riêng, ghi nhận tại địa bàn xã biên giới Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Tại điểm trường trung học cơ sở Triềng Khương, một ngôi trường vùng biên đặc thù của huyện Sông Mã.
Lực lượng chức năng địa phương xác định các em học sinh đang theo học tại trường.
Chính là đối tượng rất dễ bị tội phạm ma túy lợi dụng rụ rỗ.
Vì vậy, những buổi ngoại khóa như thế này đã giúp các em nhận diện phương thức, thủ đoạn của tội phạm này để có cách phòng tránh.
Qua cái buổi tuyên truyền của các chú thì.
Con đã biết được các loại tội phạm, biết phân biệt các loại ma túy và biết phòng tránh.
Ngoài ra, bọn con còn là các tuyên truyền viên để tuyên truyền cho các bạn, gia đình và người thân.
Là không tiếp tay cho các kẻ buôn ma túy và không sử dụng ma túy.
Ông Lò Văn Nung có con trai là Lò Văn Son đã bị kết án tù chung thân về tội danh vận chuyển ma túy.
Con dâu thì bỏ về nhà mẹ đẻ, giờ chỉ còn ông và vợ chăm cháu nội.
Từ ngày con bị bắt.
Ông và người nhà cũng nhận thức được dù hoàn cảnh còn khó khăn.
Nhưng nhất định không được tiếp tay cho kẻ xấu vận chuyển ma túy, phải làm ăn chân chính.
2 năm trước thằng Son đi theo người ta vận chuyển ma túy rồi bị bắt, chẳng biết bao giờ mới được ra tù.
Thấy nó thế cũng phải bảo với người nhà không ai được làm theo.
Có kẻ xấu dụ dỗ cho nhiều tiền cũng không đi, giờ ở nhà chăn nuôi trồng trọt thôi.
Đi vận chuyển ma túy sai pháp luật.
Đi tù còn khổ gia đình. Xã Triềng Khương có.
Cách phòng ngừa hữu hiệu nhất để ngăn chặn tội phạm ma túy hoạt động. Chúng tôi đã triển khai lực lượng đến các bản trong địa bàn.
Nhất là các bản giáp biên giới để tuyên truyền cho bà con nhân dân vận động.
Con em là không vượt biên sang bên Lào.
Cũng không móc nối với các đối tượng ở dưới xuôi để vận chuyển ma túy.
Cũng mong là sau.
Cuộc tuyên truyền đấy thì người dân sẽ nhận thức được hơn.
Và sẽ hạn chế được cái việc thực hiện cái hành vi phạm tội trong thời gian tới.
Ngoài công tác tuyên truyền, lực lượng công an cũng đẩy mạnh việc nắm bắt địa bàn.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đang áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy, góp phần đem lại sự bình yên cho mỗi bản làng vùng cao biên giới, mỗi.
Dịp xuân về.
Hôm nay, đội cảnh sát giao thông số 3 công an tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng.
Lê Quốc Khoa 21 tuổi và Phạm Văn Cường 30 tuổi cùng trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Cùng tăng vật là chiếc xe ô tô và 260 kg pháo hoa nổ để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường DT 759.
Đội cảnh sát giao thông số 3 công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện một xe ô tô lưu thông trên đường DT 759.
hướng từ huyện Bù Đốp đi tp Hồ Chí Minh có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên tài xế không dừng lại mà tăng ga chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bị tổ công tác truy đuổi tới địa bàn phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Hai đối tượng đã mở cửa xe bỏ chạy nhưng bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Khám xét trong xe ô tô biển kiểm soát 60A 46320 phát hiện có 150 bánh pháo hoa nổ trọng lượng 260 kg.
Hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu Tết nên Khoa đã lên khu vực chợ Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Mua pháo và thuê Cường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý.
Theo quy định pháp luật về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu là thực phẩm đối với công ty trách nhiệm.
Hữu hạn sản xuất chế biến rau củ quả T.NG có địa chỉ tại khu dân cư Bình Điền, phường 7, quận 8, tp Hcm.
Trước đó vào ngày 9 tháng 11, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Về môi trường và an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên và phát hiện tại hai kho lạnh của cơ sở này.
Đang lưu chứa hơn 11,7 tấn rau củ đóng gói trong các bao bì có nhãn hiệu tiếng nước ngoài.
Tất cả số hàng hóa này đều không có nhãn phụ tiếng Việt và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Làm việc với đoàn kiểm tra, giám đốc doanh nghiệp thừa nhận số rau củ ngoại nhập nêu trên.
Được mua trôi nổi trên thị trường nên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất chế biến rau củ quả T.NG.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu là thực phẩm và tạm giữ toàn bộ số tăng vật là rau củ để xử lý theo thẩm quyền.